Trước tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp ở vùng núi biên giới tỉnh Thanh Hóa.
Sáng nay, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã cử đoàn công tác trực tiếp đến hiện trường khắc phục hậu quả.
Và vận chuyển 5 tấn gạo cũng như các lương thực thực phẩm cứu trợ người dân đang bị nước lũ cô lập.
Theo chính quyền địa phương cho biết, các bản này chỉ có khả năng tự túc lương thực thực phẩm.
Trong khoảng từ 4 đến 5 ngày.
Hiện tại mực nước sông Luồng đang dâng cao, nước mạnh và chảy xiết.
Khiến công tác tìm kiếm người mất tích, tiếp cận các bản làng rất khó khăn.
Bộ đội biên phòng Thanh Hóa đang khẩn trương phối hợp với lực lượng bảo vệ biên giới nước bạn Lào.
Để mượn đường trên đất bạn, dùng bè mảng để vận chuyển lương thực, thực phẩm vượt sông Lò.
Vào bản làm công tác cứu trợ, kiên quyết không để người dân nào bị thiếu đói trong lúc này.